Thưa quý vị, thời gian gần đây, lực lượng công an các địa phương tiếp tục phát đi cảnh báo về hành vi giả lập trạm BTS của các nhà mạng hoặc các ngân hàng.
Phát tán tin nhắn với nội dung yêu cầu người nhận truy cập vào các đường link liên kết nhằm mục đích lừa đảo, đánh cắp thông tin người dùng của các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Hệ lụy của chiêu trò này đã rõ khi có rất nhiều người đã trở thành nạn nhân sau khi tin và làm theo các hướng dẫn được gửi đến.
Có người bị mất thông tin cá nhân, có người bị dẫn dụ theo các thông tin sai lệch, thậm chí có người có mất cả tài sản.
Vậy trạm BTS và BTS giả lập là gì? Cơ chế hoạt động cũng như cách thức tấn công vào điện thoại của chúng ta ra sao?
Câu trả lời sẽ có trong chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay.
BTS, Base Transceiver Station, có nghĩa là trạm thu phát sóng di động.
Đây là một cơ sở.
Hạ tầng viễn thông được sử dụng trong việc truyền dẫn thông tin về các thiết bị di động và ngược lại.
Những thiết bị này thuộc sở hữu của các nhà mạng di động, được triển khai xây dựng và lắp đặt dựa trên quy hoạch quốc gia do các cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Tuy nhiên, với cái gọi là trạm BTS do các đối tượng giả lập để sử dụng trái phép thì lại có cấu tạo vô cùng đơn giản.
Đối với những trạm BTS giả mạo thì thường là nó là những thiết bị.
Khá là nhỏ gọn, trường họ sẽ phải nhập lậu qua các cái đường không chính ngạch.
Các cái trạm này thì nó sẽ cùng các cái thiết bị cứng và một số cái phần mềm open source mình có thể tải từ trên mạng.
Và cái việc là chi phí để xây dựng các cái trạm giả mạo này rất là rẻ.
Đặc điểm của các cái trạm này thì nó rất là nhỏ gọn nên có thể mang và thường là nó sẽ di chuyển vào các cái khu vực dân và sử dụng để phát sóng ở trong khu vực đấy.
Thông qua cơ chế thu phát sóng viễn thông của các thiết bị điện thoại và mạng 2G.
Trạm BTS do các đối tượng giả lập sẽ đẩy tin nhắn đến các thuê bao trong phạm vi hoạt động.
Và bởi các thuê bao di động hiện nay sử dụng sóng mặc định theo thứ tự 5G, 4G, 3G, 2G.
Do vậy, nếu sóng của mạng này yếu, các đầu thuê bao sẽ chủ động tìm sóng thấp hơn và đích cuối cùng sẽ là 2G.
Như vậy, với sóng mạng 2G, các thuê bao sẽ tự động kết nối và nhận thông tin từ trạm BTS gần nhất, bất kể là thật hay giả.
Đặc điểm của 2G thì nó sẽ là mã hóa yếu và có thể là cả không mã hóa.
Thì bình thường ví dụ như cơ chế của các tin nhắn quảng cáo thứ thì người ta sẽ là phát theo kiểu là họ cứ đẩy các tin đi thôi mà nó sẽ không có mã hóa.
Thì còn các cái điện thoại nếu mà nằm trong cái phạm vi của cái vùng sóng mà được phát đấy thì nó sẽ thụ động nó tiếp nhận các cái tin nhắn đấy.
Và sẽ đẩy lên cho chúng ta đọc giống như kiểu là nhận được một tin nhắn.
Bởi vì các cái tin nhắn quảng cáo hay tin nhắn kiểu phát theo kiểu tràn lan này thì nó sẽ không có cái đích đến cụ thể.
Nguy hiểm hơn, các thiết bị này không cần sử dụng SIM, tức là tin nhắn rác được phát tán từ BTS giả lập.
Không chạy qua hệ thống của nhà mạng viễn thông mà trực tiếp phát thẳng tới các thuê bao di động.
Thêm vào đó, các thiết bị này có thể làm giả nguồn gửi, giả thông tin gửi.
Do đó, các đối tượng hoàn toàn có thể chèn bất kỳ tên hiển thị nào để phục vụ mục đích mà chúng mong muốn.
Với tính năng trên, hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức nhắn tin đã được thực hiện. Mục đích của các đối tượng khi mà sử dụng các cái trạm này thì cũng khá là nhiều. Ví dụ như là có những đối tượng thì chỉ đơn giản là có thể là họ sẽ thu thập thông tin của người dùng thôi. Thứ hai có thể là họ sẽ sử dụng trong cái mục đích như là các tin nhắn rác mà mọi người đang gặp rất là nhiều như quảng cáo.
Tin nhắn lừa đảo tiền, đặc biệt là trong lĩnh vực tài chính rất là nhiều. Nếu như nghiêm trọng hơn thì có thể ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, thì như là họ sẽ sử dụng các cái chiến dịch phát các tin nhắn giả gây ảnh hưởng đến uy tín của các cơ quan nhà nước. Trước những mối nguy hại từ trạm BTS do các đối tượng lắp đặt sử dụng trái phép.
Câu hỏi đặt ra ở đây đó là hành vi này sẽ bị xử lý như thế nào?
Phải thấy là vấn đề về sóng vô tuyến điện, rồi những vấn đề về công nghệ thông tin để đảm bảo cái an ninh trật tự trong xã hội chung ấy, thì hệ thống pháp luật chúng ta quản lý một cách hết sức là chặt chẽ.
Nghị định số 15 năm 2020.
Của Chính phủ thì quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông và tần số vô tuyến điện và công nghệ thông tin.
Được bổ sung bằng cái nghị định số 14 năm 2022 vừa rồi.
Thì cái mức hình phạt có thể nói là đã nâng lên đến một cái mức tương đối nghiêm khắc đối với các hành vi vi phạm.
Cái mức xử phạt có thể lên đến hàng trăm triệu đồng đối với các hành vi vi phạm.
Một cái mục đích thứ hai, nếu như sử dụng vào cái mục đích vi phạm pháp luật khác.
Ví dụ như đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Rồi phát hành trái phép các thông tin đưa lên trên mạng.
Thì ở đây sẽ căn cứ tùy theo cái tính chất mức độ và có thể nói là xử lý theo quy định của pháp luật hình sự.
Về phía các cơ quan chức năng.
Cần làm gì để ngăn ngừa và hạn chế tình trạng các đối tượng sử dụng trạm phát sóng di động trái phép và mục đích phạm tội?
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng lắng nghe ý kiến từ chuyên gia của chương trình.
Quan điểm của tôi là chúng ta phải phòng ngừa từ đơn giản đến những vấn đề về phức tạp.
Thì chúng ta phải rộng hơn.
Quy định rộng hơn về cái chức năng và nhiệm vụ quyền hạn của các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Thứ hai, với chế tài thì quan điểm của tôi chúng ta phải có những cái sửa đổi trong cái lĩnh vực xử phạt hành chính này.
Nó một cách nghiêm khắc hơn.
Và thứ ba là tăng cường xử lý cái trách nhiệm về hình sự.
Nếu như những dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự mà nó xảy ra trong lĩnh vực này.
Thì mới đủ cái sức có thể là răn đe và phòng ngừa về cái loại tội phạm mới này.
Theo kế hoạch của nhà nước quốc gia thì là khoảng cuối năm 2024 thì sẽ dừng hoàn toàn cái mạng 2G.
Thì khi đó sẽ triệt để được cái tình trạng các cái trạm BTS giả này.
Theo chia sẻ của các chuyên gia an ninh mạng.
Thì khi các thiết bị di động nằm trong phạm vi của các BTS giả.
Ban đầu sẽ có hiện tượng mất tín hiệu.
Sau đó chuyển về chế độ 2G và có thể tiếp tục sử dụng để nghe, gọi, nhắn tin.
Tuy nhiên tốc độ sẽ chậm hơn rất nhiều so với bình thường.
Do phải đi qua trạm giả trung gian mới kết nối được trạm BTS thật của các nhà mạng viễn thông.
Để chủ động phòng ngừa với những thủ đoạn tinh vi của tội phạm trên không gian mạng.
Người dân cần lưu ý.
Kiểm tra và đọc kỹ nội dung tin nhắn nhận được.
Kể cả các tin nhắn mang thương hiệu của nhà mạng, ngân hàng.
Hay các cơ quan chức năng như viện kiểm sát, tòa án.
Nhằm kịp thời phát hiện các dấu hiệu giả mạo.
Không vội vã trả lời hay thực hiện theo các nội dung trong tin nhắn yêu cầu.
Khi nhận được những yêu cầu lạ, không rõ ràng.
Cần gọi điện trực tiếp đến tổng đài chăm sóc khách hàng của đơn vị cung ứng dịch vụ này.
Để kiểm tra lại tính xác thực của thông tin và yêu cầu tư vấn trực tiếp.
Chủ động tra cứu và phản ánh các tin nhắn giả mạo qua website chốngthưgiác.vn.
Nhằm góp phần cảnh báo về hoạt động của tội phạm mạng.
Nếu không may trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Cần chủ động lưu lại bằng chứng về các đường link đã truy cập.
Giao dịch chuyển khoản đã thực hiện thành công.
Đồng thời báo ngay với các đơn vị chủ quản như ngân hàng, nhà mạng.
Và lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao địa phương.
Để có biện pháp xử lý kịp thời. Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.